Nhất là trong 8 tháng qua, chính sách bảo hiểm thất nghiệp đã góp phần thiết thực giải quyết khó khăn của người lao động khi rơi vào tình trạng mất việc làm do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, để phát huy hơn nữa vai trò của bảo hiểm thất nghiệp, cần có những giải pháp để sử dụng hiệu quả quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Ngoài việc chi trả trợ cấp thất nghiệp cho người lao động, thì vấn đề đào tạo nghề cho lao động thất nghiệp, giúp người lao động chuyển đổi nghề nghiệp, sớm có được việc làm ổn định cũng cần được quan tâm.
Chị Hồ Yến Ly từng có hơn 10 năm làm việc tại một bệnh viện ở thành phố Cần Thơ.
Tuy nhiên mức thu nhập mỗi tháng chỉ từ 4 đến 5 triệu.
Tiết kiệm lắm mới đủ chi phí sinh hoạt hàng ngày cho gia đình nên chị quyết định nghỉ việc.
Trong thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp, chị đăng ký học nghề trang điểm trong 3 tháng tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dạy nghề Hoài Thương.
Sau thời gian học nghề, chị Ly đã tự mở cơ sở kinh doanh tại nhà.
Đến nay, chị đã thành lập được 3 cơ sở chăm sóc sắc đẹp trên địa bàn thành phố Cần Thơ với mức thu nhập khoảng 100 triệu đồng một tháng. Trước kia em chưa nghỉ việc thì em cũng không có biết là sau khi mình nghỉ việc thì mình có được cái chế độ bảo hiểm, cái hướng nghiệp sau khi mình nghỉ việc. Hiện tại thì thu nhập của em so với ngày trước đi làm thì thu nhập khá hơn, ổn định hơn, và hiện tại thì em có tầm khoảng 10 nhân viên, thì 10 nhân viên đó thì cũng thu.

Là một trong những học viên tốt nghiệp từ lớp học xây dựng. Sau tốt nghiệp, những kiến thức học được anh vận dụng rất tốt vào thực tế. Hiện anh đang kết hợp cùng nhiều học viên khác nhận các công trình xây dựng tại địa phương. Khi đi học nghề ấy, là em có thể tự tin đi làm hơn và hàng xóm.
Thế nhưng số lao động tham gia học nghề vẫn còn quá thấp so với số người hưởng trợ cấp thất nghiệp, chỉ chiếm chưa đến 5%.
Ngành nghề không đa dạng cùng với mức hỗ trợ học nghề thấp và thời gian đào tạo theo chính sách bảo hiểm thất nghiệp ngắn hơn so với đào tạo thực tế.
Chính là nguyên nhân khiến nhiều lao động thất nghiệp thờ ơ với chính sách này.
Trong danh sách các ngành nghề dạy cho lao động thất nghiệp, sửa chữa xe máy, nấu ăn, làm đẹp, dạy lái xe là những ngành nghề thu hút được nhiều người đăng ký nhất.
Có lẽ bởi vì nếu không xin được việc từ những nghề này, người lao động vẫn có thể áp dụng trong cuộc sống.
Trong khi người thất nghiệp làm nhiều ngành nghề đa dạng, nhưng danh sách những nghề hỗ trợ lao động thất nghiệp trong bảo hiểm thất nghiệp lại chỉ có mấy nghề cơ bản mà hầu hết ở trình độ sơ cấp.
Đối với người thất nghiệp, học nghề là để có thể nhanh chóng có việc làm mới. Thế nên nếu không đáp ứng được yêu cầu thì người lao động sẽ không mặn mà.
Nếu người lao động mà muốn học với những ngành nghề cao hơn.
Thì là không đủ chi phí.
Cái thứ hai nữa là nếu mà các cơ sở mà uy tín cao hơn, cao đẳng trung cấp thì cũng không chịu chấp nhận mà nhờ học người lao động.
Thì nó đưa vào cái vòng luẩn quẩn rằng làm sao để các cơ sở mà từ hệ cao đẳng trung cấp.
Người ta chấp nhận người lao động của mình học một cách thường xuyên liên tục và cũng nâng cái mức hỗ trợ nghề phù hợp hơn.
Để đảm bảo được cái sự chi trả cho cơ sở đào tạo khi mà họ chịu chấp nhận tham gia dạy nghề cho chúng ta.
Tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bạc Liêu, lái xe là nghề mà đa số người lao động đăng ký.
Thế nhưng số lượng cũng không nhiều vì mức hỗ trợ thấp và thời gian học ngắn.
Đa phần thì các cái nghề ở đây thì đào tạo cái nghề lái xe.
Thì đối với cái mức đào tạo lái xe của cái hạng B2 á, thì là đào tạo 4 tháng.
Thì cái mức đó, nói chung là nó chưa đủ so với là người lao động được hỗ trợ 4 triệu.
Thì nó chưa đủ so với cái mức học phí mà của nhà trường đưa ra.
Thì người lao động phải bỏ thêm khoản tiền đó để mới đủ học.
Thì ở đây thì cũng có kiến nghị để cho người lao động có đủ kinh phí để theo cái chi phí học nghề.
Để người lao động khỏi bỏ tiền ra.
Thì khi đó số lượng nhu cầu học nghề của người lao động sẽ có thể là tăng hơn.
Đa dạng các ngành nghề đào tạo và nâng cao trình độ đào tạo cho người lao động.
Nhiều trung tâm dịch vụ việc làm đã liên kết với các trường nghề.
Thế nhưng sự tham gia của các trường nghề hiện không đáng kể.
Bởi chính sách hỗ trợ học nghề cho lao động hiện nay với mức hỗ trợ không quá.
1 triệu đồng một tháng và thời gian không quá 6 tháng.
Vì vậy, rất khó khăn cho các cơ sở dạy nghề tổ chức đào tạo những ngành nghề có tính chuyên môn cao.
Ngành nghề mà thị trường lao động đang thiếu, đang cần.
Triển khai mạnh mẽ hơn nữa trong cái việc phối hợp.
Tại vì giữa cái công tác đào tạo nghề và cái việc làm là hai cái mảng phải phối kết hợp.
Và gắn kết với nhau chặt chẽ và sát với địa phương nhiều hơn nữa.
Cái số lượng doanh nghiệp tham gia cái hoạt động dạy nghề cũng như là các cái cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp trên địa bàn đó thì cũng chưa thực sự sẵn sàng để tham gia vào cái quá trình này.
Bởi vì cái tính chất của cái hoạt động mà dạy nghề cho bảo hiểm thất nghiệp thì cái nhu cầu rất là thường xuyên.
Có nghĩa là thời điểm nào cũng có nhu cầu.
Thì chỉ có những cái cơ sở dạy nghề của tư nhân hoạt động tương đối quy mô nó nhỏ nhỏ.
Thì người ta dạy với hình thức là kèm kẹp.
Nghĩa là bất kể thời điểm nào người lao động đến thì người ta đều dạy được.
Và đáp ứng kịp thời nhu cầu của người lao động.
Còn những cái cơ sở dạy nghề nó tương đối lớn, bài bản thì người ta phải hình thành đủ một lớp.
Một cái cơ số ví dụ 15, 20 hay là 30 thì người ta mới dạy được một lớp.
Theo ông Vũ Trọng Bình, Cục trưởng Cục Việc làm.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp hiện nay mới làm tốt việc chi trả để hỗ trợ người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Thời gian tới, cần thiết phải xây dựng một đề án hướng tới cải cách, đổi mới về bảo hiểm thất nghiệp.

Trong đó sẽ thiết kế chính sách mới trong quản trị quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để quỹ này không chỉ là công cụ an sinh xã hội mà thực chất là một công cụ quản trị thị trường lao động.
Việc sử dụng cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp trong dạy nghề cho người lao động.
Thực sự trong thời gian qua cái quy định của chúng ta quá chặt chẽ.
Và cái tiền này hầu như là doanh nghiệp và người lao động là chưa được hưởng.
Cho nên trong cái đề án bảo hiểm thất nghiệp sắp tới.
Chúng tôi cố gắng để làm thế nào tháo gỡ và thực sự.
Có những cơ chế để người lao động có thể được đào tạo không phải chỉ trong các trường lớp.
Mà làm thế nào đào tạo ngay trong doanh nghiệp và hộ sản xuất kinh doanh.
Thì nó cần một quá trình chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng, chuẩn hóa về đào tạo quy trình.
Và cũng như xác nhận các cơ sở sản xuất kinh doanh đủ điều kiện để đào tạo trực tiếp.
Để gắn giữa lý thuyết và thực hành.
Ngoài ra, vừa qua Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất và tham mưu với Chính phủ.
Dành 3.000 đến 5.000 tỷ đồng.
Từ kết dư quỹ bảo hiểm thất nghiệp để đào tạo lại lực lượng lao động.
Như vậy, dự kiến sẽ có khoảng 1 triệu lao động được đào tạo lại tại doanh nghiệp gắn với trường nghề.
Gắn hoạt động trực tiếp của doanh nghiệp.
Hy vọng từ việc hỗ trợ đào tạo lại sẽ cho người lao động kỹ năng, trình độ nghề đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Thưa quý vị, để tăng cường việc thu hút người lao động tham gia học nghề.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp cần phải sửa đổi để làm sao đáp ứng được nguyện vọng.
Của người lao động với việc học nghề.
Và trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay.
Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số thông tin chính sách mới liên quan đến người lao động.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.
Người lao động được hưởng chính sách hỗ trợ học nghề nếu đồng thời đáp ứng các điều kiện sau đây.
người lao động đã chăm sóc các điều kiện sau đây
Hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc đúng pháp luật.
Tuy nhiên lưu ý, trường hợp người này đang hưởng lương hưu, hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Hoặc người này tự ý bỏ việc, đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc trái pháp luật.
Thì sẽ không được hưởng trợ cấp thất nghiệp hay chế độ hỗ trợ học nghề.
Đã nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp lên Trung tâm Dịch vụ Việc làm do cơ quan quản lý nhà nước.
Về việc làm trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Trong khoảng thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Thì người lao động đã đóng được đủ từ 9 tháng đóng bảo hiểm thất nghiệp trở lên.
Theo quy định, mức hỗ trợ học nghề cho người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp tối đa là 1 triệu đồng một người một tháng.
mức hỗ trợ cụ thể được tính từ hai triệu đồng một người một tháng
Theo tháng, tùy theo từng nghề, mức thu học phí và thời gian học nghề thực tế theo quy định của cơ sở dạy nghề.
Trường hợp người lao động tham gia khóa học nghề có những ngày lẻ không đủ tháng theo quy định của cơ sở dạy nghề.
Thì số ngày lẻ đó được tính tròn một tháng để xác định mức hỗ trợ học nghề.
Nếu khóa học nghề có mức chi phí cao hơn mức hỗ trợ học nghề thì phần vượt quá sẽ do người lao động chi trả.
Thị trường lao động tại thành phố Hồ Chí Minh trong những tháng cuối năm có nhiều biến động do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Xu hướng việc làm tập trung chủ yếu ở các nhóm nghề như kinh doanh thương mại, dịch vụ phục vụ.
Dệt may giày da, chế biến lương thực thực phẩm, tư vấn chăm sóc khách hàng, marketing, xây dựng, công nghệ thông tin.
Hành chính văn phòng, vận tải kho bãi, dịch vụ cảng, kinh doanh bất động sản.
Nhu cầu nhân lực ở lao động qua đào tạo chiếm 84,5%, trong đó đại học chiếm 20.
Cao đẳng chiếm 21.
Trung cấp 30%, sơ cấp 13.
Bên cạnh những yêu cầu về trình độ chuyên môn, nhà tuyển dụng đòi hỏi người lao động phải có kỹ năng nghề nghiệp.
Kỷ luật lao động, khả năng ứng dụng công nghệ thông tin và thông thạo ngoại ngữ.
Đây là những kỹ năng mà người lao động có thể tự trau dồi trong quá trình học tập và làm việc.
Nhằm tạo lợi thế cạnh tranh trên thị trường lao động.
Đến năm 2020, thị trường lao động Quảng Ninh dự kiến đạt hơn 782.000 người, trong đó khoảng 85% lao động qua đào tạo nghề.
Có bằng cấp hoặc chứng chỉ, một tỷ lệ khá cao so với nhiều địa phương trong cả nước.
Trong đó những ngành nghề cần nhân lực có trình độ kỹ thuật và được đào tạo bài bản thuộc các ngành du lịch, nhà hàng, khách sạn, công nghiệp chế biến, vận tải, sửa chữa. Dự báo.
Đến năm 2030, Quảng Ninh cần trên 960.000 lao động, trong đó lao động qua đào tạo khoảng 90%.
Báo cáo vừa được Tổ chức Lao động Quốc tế ILO và Ngân hàng Phát triển châu Á ADB công bố cho thấy.
Triển vọng việc làm của 660 triệu thanh niên trong khu vực châu Á Thái Bình Dương đang bị thách thức nghiêm trọng.
Riêng Việt Nam ước tính có hơn 10% thanh niên mất việc trong năm 2015.
ILO và ADB kêu gọi các chính phủ trong khu vực triển khai các biện pháp cấp bách trên quy mô lớn và có tính mục tiêu nhằm tạo việc làm cho thanh niên.
Duy trì công tác giáo dục đào tạo và giảm nhẹ những vết sẹo có thể để lại trong tương lai đối với hơn 660 triệu thanh niên trong khu vực.
ilo và adb kêu gọi các chính phủ trong khu vực triển khai các biện pháp cấp bách trên quy mô lớn và có tính mục tiêu nhằm tạo việc làm cho thanh niên